Với mong muốn làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã khắc phục khó khăn, trực tiếp đến từng bản làng, vùng sâu, vùng xa, tuyên truyền những chủ trương, chính sách, kiến thức pháp luật cho bà con nhằm giữ gìn bình yên trên địa bàn biên giới.
Đối với đồng bào người biên giới, việc cán bộ trực tiếp xuống tuyên truyền pháp luật tại địa bàn như thế này không chỉ giúp bà con hiểu hơn về những chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nội quy quy định về việc qua lại hai bên biên giới Việt Nam Lào, mà còn nhằm nâng cao nhận thức pháp luật và cảnh giác cho bà con trên địa bàn.

Hệ thống phát thanh của bản đã được cán bộ duy trì hàng ngày, thời gian phát phù hợp với bà con trong bản. Những nội dung tuyên truyền được phổ biến bằng tiếng Mông nên bà con dễ hiểu hơn.